Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Cần Giờ và các sở ban ngành liên quan thực hiện di rời gần 5.000 người dân.
Tại xã đảo Thạnh An và các khu vực sung yếu ven sông, biển đến nơi tránh trú an toàn.
Với phương châm 4 tại chỗ, Ủy ban Nhân dân huyện Cần Giờ và các đơn vị phối hợp đã huy động gần 1.800 người.
Tham gia công tác ứng phó với bão.
Đến 16 giờ chiều qua, lực lượng này đã tập trung có mặt tại xã đảo Thạnh An tổ chức công tác di dời người dân nơi đây.
Và các khu vực ven cửa sông, cửa biển đến các nơi an toàn để tránh bão.
Vấn đề lương thực, nước uống, thuốc men để đảm bảo cuộc sống của người dân trong thời gian tránh bão.
Cũng đã được chuẩn bị sẵn sàng.
Trước đó, Thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành lệnh cấm các phương tiện tàu thuyền, bến khách ngang sông hoạt động đến khi có lệnh mới.
Ngoài ra, trong hai ngày 25, 26 tháng 12, học sinh trên địa bàn thành phố sẽ được nghỉ học để đề phòng bão đổ bộ.